Công một chuyên án ma túy xuyên quốc gia, bắt hai đối tượng, thu 33 bánh heroin. Ngày 25 tháng 4 tại trung tâm thị trấn Viêng Say, tỉnh Hủa Phăn, Lào, lực lượng của Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng chủ trì phối hợp với Công an tỉnh Hủa Phăn, Lào triệt xóa đường dây ma túy vận chuyển từ tỉnh Hủa Phăn qua địa bàn tỉnh Sơn La về Việt Nam, bắt hai đối tượng quốc tịch Lào, thu 33 bánh heroin.
Đây là chuyên án bắt số lượng ma túy lớn nhất từ đầu năm đến nay của Cục Phòng chống ma túy và Tội phạm Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng. Hiện đơn vị đang phối hợp bàn giao cho Công an tỉnh Hủa Phăn Lào để điều tra tiếp tục xử lý theo pháp luật.
Tại tỉnh Lâm Đồng, Tòa án Nhân dân tỉnh vừa mở phiên tòa xét xử vụ án hình sự đối với bị cáo Phạm Đình Lân, Trần Lệ Đài Trang và Nguyễn Tấn Lâm đều trú tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng về tội buôn bán trái phép các chất ma túy.
Theo cáo trạng, tối ngày 15 tháng 2, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh đã bắt quả tang đối tượng Lân đang đi giao ma túy tại huyện Đức Trọng. Tiến hành kiểm tra trong xe có 5 gói ma túy đá mà đối tượng khai mua từ thành phố Hồ Chí Minh.
Qua lời khai của Lân, cơ quan công an đã tiến hành kiểm tra và bắt khẩn cấp đối tượng Trang và Lâm. Tổng cộng số ma túy đá lực lượng chức năng thu được là hơn 1,1 kg cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lân 18 năm tù giam, bồi thường 50 triệu đồng. Bị cáo Trang và Lâm mỗi bị cáo 14 năm tù giam và bồi thường 10 triệu đồng.
Một đối tượng nguy hiểm bị truy nã toàn quốc vừa sa lưới pháp luật tại tỉnh Gia Lai. Đáng chú ý là khi công an Gia Lai bắt giữ thì đối tượng này đang mang trong người nhiều vũ khí nóng.
Đối tượng là Trần Quốc Vương, quê tỉnh Gia Lai, bị truy nã toàn quốc vì hành vi cố ý gây thương tích rồi bỏ trốn.
Sau nhiều ngày theo dõi, đến sáng ngày 25 tháng 4.
Các trinh sát phát hiện Vương cùng nhóm bạn thuê hai phòng nghỉ tại một khách sạn tại thành phố Pleiku.
Qua khám xét phát hiện trong túi sách của Vương có một quả lựu đạn, ba khẩu súng ngắn được tháo rời, 6 viên đạn, hai súng bút, một số đạn trì và nhiều hung khí.
Cùng với đó là một bộ dụng cụ sử dụng ma túy đá, một chiếc xe ô tô 7 chỗ mà các đối tượng thuê để sử dụng.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Chiều qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông đã tổ chức họp báo lần 2 thông tin về vụ việc cà phê nhuộm pin xảy ra trên địa bàn.
Tại họp báo, Công an Đắk Nông cho biết đã có đủ căn cứ để khởi tố vụ án và bắt giữ khẩn cấp Nguyễn Thị Thanh Loan và 4 đối tượng liên quan đến vụ việc.
Về 3 tấn sản phẩm hỗn hợp cà phê trộn sỏi nhuộm đen bằng pin được xác định là để trộn vào hồ tiêu.
Theo đối tượng khai nhận, việc trộn tạp chất là để làm tăng khối lượng hồ tiêu bán kiếm lời.
Cơ quan chức năng cũng kết luận toàn bộ số hỗn hợp trên đã bị cơ quan công an tỉnh Đắk Nông kịp thời phát hiện, ngăn chặn và thu giữ.
Hỗn hợp này chưa bị pha trộn chế biến thành các sản phẩm như là bột cà phê, bột tiêu và tung ra thị trường.
Sở Y tế Hà Nội vào ngày 26 tháng 4 cho biết tuần qua trên địa bàn đã phát hiện hai trường hợp mắc não mô cầu tại Đông Anh và Ba Vì.
Bệnh nhân thứ nhất là một nữ sinh 15 tuổi ở Ba Vì, bệnh nhân thứ hai 14 tuổi ở Đông Anh.
Các bệnh nhân nhập viện với biểu hiện sốt, mệt mỏi, đau đầu, chóng mặt, đi ngoài không tự chủ, co giật tím tái.
Đây là dịch bệnh lây truyền cấp tính qua đường hô hấp.
Vì thế, để phòng chống dịch bệnh này, Sở Y tế Hà Nội yêu cầu các đơn vị y tế trực thuộc tăng cường công tác tiêm vaccine phòng bệnh.
Truyền thông để người dân nâng cao sức đề kháng của cơ thể, tránh tiếp xúc với trường hợp mắc bệnh.
Hiện tại chưa ghi nhận ca bệnh thứ phát tại hai địa phương trên.
Không để tăng giá vé trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 so với ngày thường là yêu cầu của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Đối với các doanh nghiệp kinh doanh vận tải trên địa bàn thành phố.
Theo đó, giá vé xe được niêm yết tại các quầy ở bến xe nước ngầm Hà Nội vẫn không thay đổi.
Ngoài bến xe nước ngầm, Công ty cổ phần Bến xe Hà Nội cũng cho biết đến thời điểm này đơn vị cũng không nhận được yêu cầu tăng giá vé từ bất kỳ doanh nghiệp nào.
Điều đó có nghĩa là giá cước vận tải trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùa 1 tháng 5 ở Hà Nội sẽ không có biến động so với ngày thường.
Các bến xe Hà Nội cũng đã có kế hoạch bố trí xe tăng cường đảm bảo giải tỏa, không để tình trạng hành khách bị ùn ứ quá lâu trong bến.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của chúng tôi.
Những tin tức thời sự mới nhất sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin tiếp theo. Mời quý vị cùng theo dõi.